Ngành cấp nước Thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu chương trình vận động tuyên truyền về việc giảm khai thác nước ở dưới mặt đất và tiến hành trám lấp giếng khoan, bởi việc khai thác nước ngầm lan tràn được nhận định là một trong những nguyên nhân góp phần gây nên hiện tượng sụt lún và tăng nguy cơ ngập úng trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Quận Bình Thạnh là một trong những địa bàn đầu tiên được ngành cấp nước Thành phố Hồ Chí Minh triển khai chương trình. Trước mắt, công ty cấp nước Gia Định tiến hành vận động và trực tiếp trám lấp một số giếng của các hộ dân, tiến tới sẽ trám lấp toàn bộ các giếng không hoặc đang sử dụng.